Cao, tổ chức thực hiện các thỏa thuận hợp tác trên lĩnh vực bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia của mỗi nước, trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm phòng chống tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia, bảo vệ lợi ích của mỗi nước từ sớm, từ xa. Và tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn điểm lại các hoạt động của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần vừa qua. Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 đã chính thức thông qua hai dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo, Luật Căn cước và Luật Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, có ý nghĩa quan trọng tiếp tục hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự và phục vụ lợi ích của.